Lữ đoàn 242 Quân khu 3 đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng gửi thư chúc mừng cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Bước vào thời kỳ đổi mới, nhất là từ năm 1999 đến nay, Đảng ủy, chỉ huy lữ đoàn đã quán triệt và thực hiện tốt nhiệm vụ.
Huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Với những thành tích xuất sắc, lữ đoàn vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng 3 huân chương quân công, 53 huân chương chiến công hạng nhất, nhì, ba.
Huân chương Lao động và Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Tại lễ kỷ niệm, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Vũ Hải Sản, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Quân khu 3 đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Và trao bức chướng mang dòng chữ "Đoàn kết, bám trụ, kiên cường giữ đảo" của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu tặng Lữ đoàn 249.